Cập nhật thông tin về phiên tòa xét xử đường dây mua bán vận chuyển hơn 216 kg ma túy.
Bị cáo người Hàn Quốc cùng với 16 đồng phạm bị tuyên phạt tử hình.
Và đây là vụ án ma túy có số bị cáo bị tử hình nhiều nhất từ trước đến nay tại thành phố Hồ Chí Minh.
Chiều ngày 11 tháng 11, sau 4 ngày xét xử, tòa gia đình và người chưa thành niên.
Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã tuyên phạt Kim Sun Sik, 63 tuổi, người Hàn Quốc.
Và Kang Son Hak, 30 tuổi, người Hàn Quốc, Ly Thiên Quan, 58 tuổi, người Trung Quốc.
Đều cùng mức án tử hình về tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Là người có vai trò cầm đầu, Lê Hồng Vũ, 36 tuổi, nhận mức án tổng hợp là tử hình.
Về tội vận chuyển trái phép chất ma túy và sử dụng con dấu tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Bốn bị cáo khác bị tuyên phạt mức án tổng hợp là tử hình về các tội vận chuyển, mua bán.
Tàng trữ trái phép chất ma túy, ba bị cáo lĩnh án tù chung thân.
Riêng bị cáo Lê Thành Nghĩa lúc phạm tội chưa thành niên, lĩnh 15 năm tù giam.
Chỉ vì mâu thuẫn nhỏ, bốn đối tượng đã sử dụng hung khí gây thương tích nặng cho nạn nhân.
Công an tỉnh Bình Thuận vẫn đang tiến hành lấy lời khai của bốn đối tượng để tiếp tục củng cố hồ sơ.
Điều tra làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận nguyên nhân vụ việc xuất phát.
Từ mâu thuẫn giữa nạn nhân và đối tượng Hoàng Bông.
Trú tại phường Đức Long, thành phố Phan Thiết.
Trước đó trong lúc thả bò, Bông đã nhiều lần để bò đi vào khu vực gần nhà nạn nhân.
Dẫm đạp làm vỡ ống nước nên bị nạn nhân nhắc nhở.
Bực tức, Bông gọi điện thoại cho Lê Tứ Nguyễn, Nguyễn Văn Trương và Hoàng Tuấn.
Cùng chú tại thành phố Phan Thiết mang theo hung khí đến và chém nạn nhân gây thương tích nặng.
Hiện đang rất nguy hiểm. Lực lượng chức năng đang tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý theo quy định.
Lợi dụng lúc đêm khuya các bệnh nhân và người nhà ngủ say, không cảnh giác.
Đối tượng Trần Trọng Tiến đã lẻn vào lấy trộm điện thoại và tiền rồi tẩu thoát.
Và với hành vi trên, công an thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang đã bắt giữ Trần Trọng Tiến.
Trú tại phường Vĩnh Thanh, thành phố Rạch Giá về hành vi trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan công an, Tiến khai nhận đã gây ra gần 10 vụ trộm.
Tại Bệnh viện Đa khoa Kiên Giang lấy trộm nhiều tiền và điện thoại di động.
Trước đó vào ngày 26 tháng 9, Tiến còn đột nhập vào kho vật tư của một công ty kinh doanh xây dựng.
Ở khu lấn biển thuộc phường An Hòa, thành phố Rạch Giá.
Lấy trộm hai chiếc xe đạp, hai khoan điện, một bình hơi và một số thiết bị khác rồi mang gửi tại nhà người dân.
Hiện công an đã thu hồi được 6 chiếc điện thoại di động và một số tài sản khác.
Do Tiến lấy trộm để trả lại cho bị hại.
Được biết Tiến có hai tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Phải đưa căn cước công dân và một đoạn clip khỏa thân tự quay thì mới được cho vay tiền.
Đây là thủ đoạn của đối tượng Lê Văn Quyết, trú tại huyện Chư Sê, tỉnh Gia Lai. Đối tượng.
Công an thành phố Tân Uyên, tỉnh Bình Dương ra quyết định tạm giữ để điều tra về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự và cưỡng đoạt tài sản.
Theo điều tra, Quyết cho một người phụ nữ vay 50 triệu đồng, lãi suất 200% một năm.
Yêu cầu chị này phải quay lại clip khỏa thân gửi cho Quyết.
Đến khi bị hại không có khả năng chi trả tiền gốc và lãi.
Quyết sử dụng đoạn video clip trên đăng lên mạng xã hội để đe dọa buộc bị hại trả tiền.
Làm việc với cơ quan điều tra, Quyết thừa nhận hành vi phạm tội và đã thu lợi bất chính số tiền 30 triệu đồng.
Theo Bộ Y tế, từ đầu năm đến nay cả nước đã ghi nhận 35 ca tử vong do sốt xuất huyết.
Tại Hà Nội, dịch sốt xuất huyết vẫn đang diễn biến phức tạp.
Theo thống kê của Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế, tuần qua cả nước đã ghi nhận 7.089 trường hợp mắc sốt xuất huyết.
Một ca tử vong tại Long An.
Từ đầu năm đến nay, cả nước ghi nhận 135.879 ca mắc sốt xuất huyết, 35 trường hợp tử vong.
Và đặc biệt tại Hà Nội vẫn đang ở giai đoạn cao điểm của dịch với số ca mắc cao, bệnh nhân mắc sốt xuất huyết.
Vẫn có xu hướng gia tăng.
Trung bình mỗi tuần Hà Nội ghi nhận từ 2.400 đến 2.700 trường hợp mắc sốt xuất huyết.
Và hiện Hà Nội còn khoảng 231 ổ dịch đang hoạt động.
Theo nhận định của ngành y tế Hà Nội, với diễn biến thời tiết như hiện nay, ca bệnh có thể tăng cao trong những tuần tới.
Do vậy, chính quyền và y tế các địa phương cũng như người dân không được chủ quan.
Phải triển khai có hiệu quả công tác vệ sinh môi trường, diệt bọ gậy và tìm được ổ bọ gậy nguồn để xử lý triệt đề.
Qua tin tố giác của người dân, vào trưa ngày hôm qua, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Tiền Giang.
Phối hợp với công an huyện Chợ Gạo đã kiểm tra bắt quả tang 21 đối tượng đang tổ chức đá gà và đá gà ăn thua bằng tiền.
Trên phần đất của Võ Thành Quốc trú tại xã Bình Ninh, huyện Chợ Gạo.
Tại hiện trường, lực lượng làm nhiệm vụ thu giữ 6 con gà, 28 cặp cựa, 21 điện thoại di động, 14 xe mô tô, 2 xe ô tô.
Và hơn 330 triệu đồng cùng nhiều vật dụng có liên quan.
Bước đầu Võ Thành Quốc khai nhận đã cho các đối tượng khác tổ chức đá gà để lấy tiền sâu.
Hiện vụ việc đang được điều tra làm rõ.
Đến khuya ngày hôm qua, các chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an thành phố Hồ Chí Minh.
Đã khống chế được đám cháy sau hàng giờ nỗ lực dập lửa.
Tại một công ty nằm trên đường Bế Văn Cẩm, phường Tân Kiểng, quận 7, tp hcm.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 19 h ngày hôm qua, người dân đã phát hiện hỏa hoạn xảy ra.
Tại công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ Đức Thành.
Có địa chỉ tại số 37/5 Bế Văn Cẩm nên hô hoán tìm cách dập lửa và báo cơ quan chức năng.
Gần 100 cán bộ chiến sĩ từ 5 đơn vị nghiệp vụ đã tới hiện trường dập lửa.
Đến 21 h 50 phút cùng ngày, ngọn lửa đã được khống chế.
Thiệt hại cháy vào khoảng 2.000 m hai diện tích công ty cùng nhiều trang thiết bị.
Nguyên nhân cháy đang được làm rõ.
Tổng cục Quản lý thị trường Bộ Công Thương vừa ban hành kế hoạch cao điểm.
Chống buôn lậu, gian lận thương mại, hàng giả trong các tháng cuối năm và dịp trước.
Trong và sau Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024.
Kế hoạch nêu rõ, lực lượng quản lý thị trường sẽ tập trung kiểm tra, xử lý nghiêm tổ chức cá nhân.
Lợi dụng nhu cầu tiêu dùng tăng cao vào dịp Tết để tăng giá bất hợp lý, gây bất ổn thị trường.
Nhất là đối với những mặt hàng được tiêu dùng nhiều trong dịp Tết Dương lịch, Tết Nguyên đán 2024.
Kế hoạch được triển khai bắt đầu từ ngày 20 tháng 11 năm 2023 đến hết ngày 29 tháng 2 năm 2024.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội vừa ban hành công văn về việc tiếp tục thực hiện chính sách.
Bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, bảo hiểm thất nghiệp.
Theo đó, Ủy ban nhân dân thành phố yêu cầu các sở ban ngành, Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã.
Kiện toàn ban chỉ đạo thực hiện chính sách bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế các cấp.
Tăng cường thanh tra kiểm tra để kịp thời phát hiện, ngăn chặn và xử lý các tổ chức cá nhân.
Vi phạm pháp luật về bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế.
Thành phố chỉ đạo các đơn vị chức năng liên quan phối hợp với cơ quan điều tra xử lý các tổ chức cá nhân.
Có dấu hiệu gian lận, trốn đóng, trục lợi quỹ bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, bảo hiểm thất nghiệp.
Các tỉnh thành phố có mức sinh thấp sẽ được hỗ trợ một lần bằng tiền khi phụ nữ sinh con thứ hai.
Đây là đề xuất đáng chú ý trong dự thảo luật dân số được Bộ Y tế đưa ra mới đây.
Theo đại diện Cục Dân số, hiện có 21 tỉnh, thành phố có mức sinh thấp dưới hai con.
Thậm chí một số nơi mức sinh rất thấp, tập trung ở khu vực Đông Nam Bộ, đồng bằng sông Cửu Long và duyên hải miền Trung.
Các tỉnh mức sinh thấp có quy mô dân số là gần 38 triệu người, chiếm gần 40% dân số cả nước.
Tác động rất lớn đến phát triển bền vững.
Một số chuyên gia cũng nhận định những chính sách can thiệp mức sinh là cần thiết và cần có sự điều chỉnh tùy từng địa phương.
Tiếp theo mời quý vị cùng điểm qua một số nội dung nổi bật được đăng tải trên các báo số ra trong tuần.
Đấu tranh phòng chống tham nhũng là công tác rất trọng tâm của lực lượng công an.
Đây là khẳng định của Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an trước nghị trường Quốc hội.
Trả lời trước nghị trường, Đại tướng Tô Lâm khẳng định Bộ Công an triển khai gương mẫu đi đầu trong khâu tổ chức thực hiện trên cả ba phương diện.
Thứ nhất, công tác phát hiện, điều tra, xử lý các vụ án tham nhũng tiêu cực được ngành công an tích cực đẩy mạnh.
Thứ hai, tập trung chống tham nhũng tiêu cực ngay trong nội bộ.
Để làm được điều này thì phải sắp xếp tổ chức bộ máy tinh gọn, nâng cao ý thức, làm trong sạch nội bộ.
Và thứ ba là cải cách thủ tục hành chính, quản lý xã hội bằng pháp luật.
Đồng thời phải tạo điều kiện thuận lợi cho người dân, doanh nghiệp.
Chứ không phải là gây khó khăn nhũng nhiễu và gây khó dễ cho người dân doanh nghiệp.
Một thông tin đáng chú ý khác cũng được đăng tải trên báo Công an Nhân dân.
Đó là xe ô tô trượt kiểm định lần đầu sẽ bị cảnh báo liên thông đăng kiểm. Cục Đăng kiểm Việt Nam mới đây đã.
Chương trình cảnh báo phương tiện để các trung tâm đăng kiểm, phòng kiểm định xe cơ giới.
Thực hiện cảnh báo các xe khiếm khuyết, xe vi phạm giao thông và không thực hiện cấp giấy chứng nhận.
Tem kiểm định cho các phương tiện bị cảnh báo.
Trong quá trình kiểm định phương tiện, các trung tâm đăng kiểm phát hiện xe có khiếm khuyết kỹ thuật.
Sẽ thực hiện nhập nội dung khiếm khuyết, thông tin phương tiện trên mục cảnh báo phương tiện.
Thuộc phần mềm hệ thống kiểm định xe cơ giới của Cục Đăng kiểm.
Việc cảnh báo này sẽ được liên thông giữa các trung tâm đăng kiểm khi chủ xe cố tình không khắc phục.
Chỉ vài tháng sau khi được áp dụng rộng rãi, hệ thống camera giám sát tích hợp trí tuệ nhân tạo AI.
Đã phát huy hiệu quả trong việc phát hiện, xử lý những hành vi vi phạm giao thông.
Tại các tỉnh Yên Bái và Vĩnh Phúc. Thông tin có trên báo Lao động số ra trong tuần.
Ghi nhận thực tế công tác xử lý vi phạm giao thông thông qua camera giám sát.
Hệ thống AI tích hợp trong các camera.
Đã tự phát hiện và báo về hệ thống nhiều lỗi vi phạm giao thông.
Các con số thống kê đã cho thấy tính hiệu quả của hệ thống camera tích hợp AI.
Nhất là sự tác động đến ý thức người dân.
Qua đó góp phần giảm thiểu các lỗi vi phạm và tai nạn giao thông.
Đặc biệt là các loại tội phạm.
Thị trường nội địa vẫn còn nhiều tiềm năng để khai thác.
Ưu tiên kích cầu tiêu dùng trong nước được coi là giải pháp quan trọng.
Để đóng góp cho tăng trưởng kinh tế từ nay cho đến cuối năm.
Vì vậy trước mắt thì các bộ ngành địa phương cần phải tập trung.
Đẩy mạnh tiêu dùng hàng hóa dịp cuối năm và Tết Nguyên đán.
Bằng nhiều hoạt động kích cầu, đi đôi với bình ổn thị trường.
Thông tin có trên trang nhất báo Kinh tế Đô thị số ra cuối tuần.
Báo cáo mới nhất của Bộ Công Thương cho thấy.
Thị trường hàng hóa trong nước trong tháng 10 đã sôi động hơn.
Để chuẩn bị nguồn cung hàng hóa trong những tháng cuối năm và dịp Tết Nguyên đán.
Khi nhu cầu tiêu dùng của người dân tăng cao.
Bộ Công Thương đang xây dựng chỉ thị về việc thực hiện các giải pháp.
Bảo đảm cân đối cung cầu, bình ổn thị trường cuối năm và dịp Tết Nguyên đán.
Hiện nay nhiều địa phương đã ban hành kế hoạch thực hiện chương trình.
Bình ổn thị trường trong những tháng cuối năm và dịp Tết Nguyên đán.
Nhằm đảm bảo cung ứng hàng hóa cho người dân tốt nhất với giá cả bình ổn.